Theo Bộ Công Thương, 3 tháng tới là thời kỳ thấp điểm của việc tiêu dùng thịt lợn, nên sức ép của nguồn cung trước mắt sẽ không quá lớn.
Tuy nhiên, nếu dịch bệnh tả lợn châu Phi tiếp tục có những diễn biến phức tạp thì nguồn cung thịt lợn vào dịp cuối năm và Tết Nguyên đán có thể sẽ gặp khó khăn.
Ngày càng có thêm nhiều ổ dịch mới được phát hiện ở các địa phương, trong khi vẫn chưa có biện pháp kiểm soát hiệu quả.
Trước diễn biến phức tạp của dịch tả lợn châu Phi, Bộ Công Thương khẳng định chắc chắn nguồn cung thịt lợn sẽ bị thiếu trong thời gian tới, đặc biệt là dịp cuối năm.
Tuy nhiên, việc cấp đông thịt không thể thực hiện trong ngày một ngày hai.
Rằng nếu 3 tháng, 4 tháng, 5 tháng nữa trước Tết mà không có mặt hàng thịt lợn thì như vậy sẽ rất ảnh hưởng trước hết đến đó cái sự về phát triển kinh tế nói chung, rồi là trong lĩnh vực nông nghiệp và ngành chăn nuôi nói riêng, nhưng ảnh hưởng kể cả vấn đề cung cầu về thực phẩm, nhất là những mặt hàng về thịt, đây là mặt hàng thịt lợn cho tiêu dùng, cho người dân và có thể ảnh hưởng cho đến cả cái sự phát triển kinh tế của đất nước.
Dù nhiều giải pháp đã được đưa ra nhằm hỗ trợ doanh nghiệp, một số doanh nghiệp cho biết đã sẵn sàng cấp đông thịt lợn để hỗ trợ người nuôi cũng như để bảo đảm nguồn cung.
Nhưng thực tế thì vẫn cần thêm nhiều điều kiện quan trọng nữa để bảo đảm yếu tố an toàn cho bản thân doanh nghiệp.
Hỗ trợ về tài chính rất tốt, hỗ trợ về tiền điện cấp đông rất tốt, hỗ trợ về kiểm dịch tất cả mọi thứ đều rất tốt.
Chỉ có vấn đề là phải bảo hiểm của chúng tôi.
Nên tôi đề nghị Bộ Tài chính nhân cái việc này phải có một chính sách bảo hiểm cho thịt lợn cấp đông trong cái việc giết mổ thịt lợn, giết mổ cấp đông lợn trong cái bối cảnh là dịch tả châu Phi đang diễn ra.
Phải có bảo hiểm, phải có bảo hiểm cho cái vấn đề này thì chúng tôi mới dám làm.
Bộ Công Thương đã có văn bản yêu cầu Sở Công Thương các địa phương tập trung theo.
Dõi sát tình hình, diễn biến cung cầu, thị trường, chỉ đạo tăng cường thu mua giết mổ, chế biến và cấp đông các sản phẩm thịt lợn an toàn.